Liên. Dự lễ đón nhận có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Hà Tĩnh cùng đông đảo bà con nhân dân xã Xuân Liên. Tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng còn gọi là Lượng, hiệu là Xuân Sơn Tiên Sinh. Ông sinh năm 1546 trong một gia đình có truyền thống nho học, là cháu huyền tôn của Lưu Quận Công Nguyễn Tướng Công, làm quan đại thần vào thời vua Lê Thánh Tông.
Tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng đã dành hết tài năng, sức lực phục vụ đất nước, phục vụ quê hương.
Với những giá trị văn hóa của di tích nhà thờ Nguyễn Bật Lãng, xã Xuân Liên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra quyết định công nhận nhà thờ tiến sĩ Nguyễn Bật Lãng là di tích lịch sử văn hóa quốc gia.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp các cán bộ, nguyên cán bộ lãnh đạo của một số địa phương đã bị khởi tố.
Vì vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Không chỉ gây thiệt hại nặng nề.
Đối với nguồn ngân sách của quốc gia, vi phạm của những cán bộ này còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của hàng ngũ lãnh đạo.
Và giảm sút niềm tin trong nhân dân.
Mặt khác, những vụ việc này thì cũng cho thấy công tác kiểm tra, giám sát về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước còn nhiều vấn đề.
Liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật của Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Tháng 9 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và khởi tố các bị can là những cán bộ lãnh đạo chủ chốt ở hai địa phương này.
Mới đây lại có thêm 5 bị can nguyên là lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và các sở ngành, doanh nghiệp bị khởi tố.
Cũng cùng tội danh nêu trên, tuy nhiên liên quan đến vi phạm quy định về quản lý hoán đổi tài sản công.
Tại Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm vào đầu năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh cùng ba bị can khác.
Hàng loạt cán bộ nguyên lãnh đạo các địa phương bị khởi tố khiến dư luận không khỏi lo lắng.
Thực ra cũng đau lòng, tại vì nếu như không có những lãnh đạo mà sai phạm vậy thì dân cũng không đến nỗi mà mất lòng tin.
Nhưng mà bây giờ không vì cái đau lòng đấy mà mình không xử.
Đấy là một quyết tâm đúng đắn và chính xác của các bác lãnh đạo phía trên.
Càng làm trong sạch thì mình càng có một tương lai tốt đẹp hơn.
Với tư cách là nguyên chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, ông Vũ Mão cho rằng phải xử lý nghiêm minh để không đánh mất niềm tin của nhân dân.
Điều này cũng cho thấy quyết tâm phòng chống tiêu cực, làm trong sạch bộ máy của Đảng và nhà nước ta.
Tuy nhiên, cũng phản ánh những bất cập trong công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát ở các địa phương.
Nó còn hình thức.
Mà trước hết là các cơ quan.
Trung ương đó chưa tròn trách nhiệm.
Về đến địa phương thì có khi là rồi lại có cái mối quan hệ riêng tư, rồi lại có những cái tạo điều kiện một chút gì đấy.
Thì họ lại nhẹ nhàng hơn.
Thì cái đó là không được. Vừa qua hiện tượng đó là khá phổ biến.
Thế rồi nữa, ở địa phương thì cán bộ chủ chốt của địa phương đó cũng có những cái vi phạm.
Việc hàng loạt cán bộ nguyên lãnh đạo chủ chốt bị khởi tố truy cứu trách nhiệm cho thấy.
Quyết tâm xây dựng nhà nước pháp quyền của Đảng và nhà nước ta.
Đồng thời một lần nữa khẳng định chủ trương nhất quán, không có vùng cấm, không hạ cánh an toàn.
Sáng nay ngày 9 tháng 4, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức kỳ họp bất thường.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc xem xét thông qua nghị quyết về mức hỗ trợ giá vé tháng.
Theo tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, mức hỗ trợ cụ thể gồm 100% giá vé.
Với người có công, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi.
Giá vé tháng với học sinh, sinh viên, người lao động các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Giá vé tháng cho người lao động tại các văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Mua vé theo hình thức tập thể.
Thành phố cũng đề xuất miễn phí 100% giá vé cho toàn bộ hành khách trong 15 ngày đầu.
Khi tuyến đường sắt bắt đầu vận hành thương mại.
Với mức giá vé bình quân toàn tuyến trên 10.000 đồng, cự ly 5,3 km.
Và ước diện ưu tiên chiếm khoảng 15% tổng số khách. Hà Nội dự kiến mức chi phí hỗ trợ.
Mức giá cụ thể sẽ được đưa ra tại phiên họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vào sáng nay.
Theo báo cáo của Công an thành phố Đà Nẵng, trong 3 tháng qua, lực lượng 911 về tuần tra.
Chốt chặn phòng chống tội phạm trên địa bàn đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần mang lại sự bình yên cho người dân Đà Nẵng.
Cụ thể, sau 3 tháng thành lập đến nay, lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng đã xác định.
Tổ chức lực lượng chốt chặn, tuần tra kiểm soát tại 82 vị trí và 38 khu vực.
Dừng kiểm tra hơn 5.100 lượt người, phương tiện tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn.
Qua đó nhắc nhở gần 4.900 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Xử lý 254 vụ vi phạm về an ninh trật tự.
Lực lượng 911 được thành lập là tâm huyết và trăn trở của lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng.
Với kỳ vọng góp phần chấn áp tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Xây dựng thay mặt Ủy ban nhân dân thành phố.
Làm chủ sở hữu hệ thống thoát nước trên toàn địa bàn.
Để nhanh chóng vận hành bảo đảm hệ thống hoạt động thông suốt trong mùa mưa sắp tới.
Theo đó, Sở Xây dựng thành phố sẽ làm chủ sở hữu hệ thống thoát nước trên toàn địa bàn.
Tổ chức tiếp nhận, bàn giao đại diện chủ sở hữu hệ thống thoát nước để vận hành, đảm bảo hệ thống hoạt động thông suốt.
Trong năm 2019, chương trình giảm ngập nước của Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới việc xử lý dứt điểm 230 dự án.
Lấn chiếm đường thoát nước, làm ùn ứ tắc nghẽn dòng chảy khi có mưa lớn triều cường.
Gồm 38 vị trí lấn chiếm cửa xả thoát nước, 62 vị trí lấn chiếm hầm ga thoát nước.
94 trường hợp lấn chiếm cống thoát nước, 17 vị trí tại các dự án đang thi công, 39 vị trí lấn chiếm kênh rạch.
Tại các tuyến đường từ nội thành ra bến xe miền Tây như An Dương Vương, Hồng Bàng, Kinh Dương Vương, Lê Hồng Phong.
Tháng 2 là nơi tập trung nhiều nhà xe, thường xuất hiện xe trung chuyển đưa rước khách từ nhà xe.
Từ điểm đón ra bến xe và ngược lại.
Vào đợt cao điểm giao thông như lễ giỗ tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Cảnh sát giao thông thành phố đang tăng cường kiểm soát.
Chấn chỉnh hoạt động đối với xe trung chuyển.
Bên cạnh đó, liên tục mở nhiều đợt kiểm tra, xử lý các xe trung chuyển vi phạm.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các tài xế, chủ doanh nghiệp vận tải.
Để nâng cao ý thức, trách nhiệm về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động và phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Ngoài việc chấn chỉnh các hành vi vi phạm luật giao thông.
Thành phố cũng cần phát triển thêm các bãi đậu xe.
Sắp xếp hợp lý các bãi xe, điểm dừng đậu của xe khách trên địa bàn.
Thưa quý vị, cầu treo Phà Lài bắc qua thượng nguồn sông Giăng.
Thuộc địa bàn xã biên giới Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Nằm trên tuyến đường độc đạo vào hai bản người Đan Lai.
Thuộc dân tộc ít người nhất tại Việt Nam.
Sau vài năm sử dụng, chiếc cầu treo này đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Gây lo lắng cho nhiều người dân nơi đây.
Chiếc cầu treo Phà Lài được đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Là tuyến đường độc đạo vào vùng lõi vườn quốc gia Pumat.
Và đến hai bản Cò Phạt và Khe Búng, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cầu có chiều dài 214 m, rộng 2,1 m.
Sau vài năm đưa vào sử dụng, chiếc cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Và nhiều lần phải sửa chữa.
Những tấm gỗ dùng để lát mặt cầu này đã bị mục.
Nhiều mảnh ván đã rơi xuống sông, để lại những lỗ hổng lớn trên mặt cầu.
Hàng trăm đinh ốc, vít sắt cố định các tấm gỗ lát mặt cầu.
Đã bị mất, chỉ còn trơ lại khuy.
Nhiều nẹp sắt bật lên gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mỗi ngày cây cầu này có hàng nghìn lượt người và phương tiện tham gia lưu thông.
Chính vì vậy, việc cầu xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn cho người dân, đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Trước thực trạng trên, các cấp chính quyền huyện Con Cuông và tỉnh Nghệ An cần.
Sớm có phương án sửa chữa để người dân yên tâm mỗi khi đi qua cây cầu này.
Tin tiếp theo, nỗ lực cải cách hành chính ở vùng cảng biển Quảng Ngãi. Các địa phương chủ động trong phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi. Thưa quý vị, để thực hiện tốt công tác đối ngoại, tạo môi trường thuận lợi.
Cho tàu thuyền trong nước và quốc tế ở cửa khẩu cảng biển.
Tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Thủ tục biên phòng điện tử cảng biển.
Những cải cách này mang lại hiệu quả lớn và tạo được sự hài lòng cho doanh nghiệp.
Đại lý tàu biển trong và ngoài nước khi đến cảng Dung Quất sản xuất kinh doanh.
Ông Quang Lây là một trong nhiều thuyền trưởng người nước ngoài thường xuyên.
Vận chuyển thiết bị công nghiệp nặng ra vào cảng Dung Quất.
Ông cho biết mỗi khi vào cảng Dung Quất giao nhận hàng hóa cho đối tác.
Ông rất yên tâm về công tác an ninh.
Đặc biệt, việc giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến con tàu.
Của nhà chức trách Việt Nam và bộ đội biên phòng cảng là rất thông thoáng.
Tôi cảm thấy là cái công tác an ninh an toàn ở trong khu vực cảng biển Dung Quất.
Được duy trì rất là tốt.
Hai nữa đó là tôi cũng rất là cảm.
tôi cũng rất cảm ơn các cơ quan chức năng trên địa bàn
Nó tạo rất là nhiều thuận lợi cho chúng tôi khi làm thủ tục.
Trong cái quá trình mà chúng tôi bốc xếp hàng hóa.
Thì luôn tạo cái thủ tục tốt nhất để cho chúng tôi hoàn thành công việc một cách suôn sẻ nhất.
Một tháng có hơn 150 lượt tàu ra vào cảng Dung Quất để vận chuyển.
Tiếp nhận hàng hóa trong nước và xuất khẩu.
Nếu như trước đây một con tàu làm thủ tục biên phòng phải nộp 36 loại giấy tờ.
Và phải mất hơn 10 giờ chờ đợi mới có kết quả.
Thì đến nay những giấy tờ này đã giảm xuống chỉ còn từ 6 đến 8 loại.
Tất cả đều giao dịch qua hộp thư điện tử.
Khách hàng sẽ nhận được kết quả sau 1 tiếng đồng hồ.
Việc này đã nhận được sự hài lòng của rất nhiều đại lý cảng biển.
Giờ doanh nghiệp ngồi ở đây vừa đang khai rồi khai báo nhân sự.
Xong rồi cũng như là vừa làm khai báo về thủ tục tàu bè.
Không cần phải đến các cơ quan chức năng để làm trực tiếp.
Thì cái này thì thuận lợi, có thể chúng ta tận dụng, chúng ta làm được rất nhiều việc.
Đây là thực hiện theo cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Về công tác cải cách thủ tục hành chính và giám sát việc thực hiện.
Việc này thì nó rất là thuận lợi, nó giảm tối đa về thời gian.
Và nó hạn chế những cái rắc rối trong quá trình làm thủ tục hồ sơ thủ công.
Những nỗ lực cải cách thủ tục hành chính của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất.
Đã góp phần kiến tạo môi trường làm việc thân thiện, thông thoáng cho khách hàng đến đầu tư.
Sản xuất kinh doanh tại cảng Dung Quất.
đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của tỉnh Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Nêu rõ mức hỗ trợ cho người dân có lợn bị mắc dịch tả châu Phi phải tiêu hủy.
Theo đó, mức tối đa chỉ là 38.000 đồng một kg lợn bị tiêu hủy.
Theo công văn số 1329 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành mới đây.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chấp thuận đề xuất của Liên Sở Tài chính Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về mức hỗ trợ thiệt hại khi phải tiêu hủy lợn bị bệnh, lợn chết do bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, đối với lợn thương phẩm phải tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh.
Hoặc trong vùng có bệnh dịch bắt buộc phải tiêu hủy, được ngân sách nhà nước hỗ trợ trực tiếp.
Cho các hộ sản xuất bằng 80% giá thị trường tại thời điểm và tại địa phương có bệnh dịch xảy ra.
Nhưng tối đa không quá 38 đồng một kg lợn hơi.
Đối với lợn nái, lợn đực giống phải tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh dịch.
Hoặc trong vùng có bệnh bắt buộc phải tiêu hủy, được ngân sách nhà nước hỗ trợ trực tiếp.
Cho các hộ sản xuất bằng 1,8 lần so với giá thị trường của lợn thương phẩm.
Tại thời điểm địa phương có bệnh dịch xảy ra.
Huyện Ngân Sơn là địa phương đầu tiên xuất hiện dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Tính từ ổ dịch bùng phát lần đầu tiên cho đến nay, địa phương này không bùng phát thêm ổ dịch nào khác.
Ngoài việc ngăn chặn dịch bùng phát thì công tác phòng chống bệnh lây lan.
Tuyên truyền sâu rộng đến từng hộ chăn nuôi cũng góp phần giảm thiểu lây lan bệnh cho đàn vật nuôi.
Trong 3 tháng đầu năm, trên địa bàn huyện xuất hiện hai ổ dịch.
Là ổ dịch tả lợn châu Phi ở xã Thuần Mang và dịch lở mồm long móng tại xã Bằng Vân.
Huyện Ngân Sơn đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Hướng dẫn các hộ chăn nuôi cách ly và điều trị những con gia súc mắc bệnh.
Đến thời điểm này, toàn huyện Ngân Sơn có 8 trên 11 xã thị trấn đã tiêm phòng xong đợt 1 cho đàn gia súc.
Ba xã còn lại đang triển khai.
Theo ngành thú y thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Hiện tổng đàn lợn trên địa bàn thành phố Sa Điếc có gần 25 con.
Để chủ động phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Những ngày qua, ngành thú y thành phố đã cấp phát miễn phí 600 lít thuốc Bencoxit.
Cho người dân phun xịt khử trùng tại khu vực chuồng trại.
Đồng thời bố trí cán bộ đến hướng dẫn người dân cách vệ sinh chuồng trại và phòng chống dịch bệnh.
Song song với đó, địa phương cũng tăng cường kiểm soát việc giết mổ, vận chuyển lợn.
Và các sản phẩm từ thịt lợn, quyết tâm phòng ngừa ngăn cản dịch bệnh.
Để tránh thiệt hại xảy ra cho các hộ dân chăn nuôi trên địa bàn.
Thưa quý vị, vào cuối năm 2018 tại COP24.
Chỉ số rủi ro khí hậu toàn cầu năm 2018 do Germanwatch công bố.
Đã xếp Việt Nam đứng thứ 6 thế giới về rủi ro khí hậu.
Cũng theo thống kê của Tổng cục Phòng chống thiên tai năm 2018.
Thiên tai làm 221 người chết và mất tích, thiệt hại kinh tế ước tính khoảng 20.000 tỷ đồng.
Điều này đòi hỏi chính phủ và các bên liên quan phải tìm ra giải pháp hạn chế.
Quản lý rủi ro khí hậu để phòng ngừa, giảm nhẹ và bù đắp cho tổn thất do biến đổi khí hậu mang lại.
Tại hội thảo các giải pháp tài trợ rủi ro nhằm ứng phó với tổn thất và thiệt hại do khí hậu gây ra.
Được tổ chức Bánh mì cho thế giới thực hiện, là diễn đàn để các bên liên quan.
Đánh giá về những ảnh hưởng của biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Giới thiệu những giải pháp thích ứng đã thực hiện tại cộng đồng.
Cũng như tìm ra giải pháp tài chính giúp người nghèo giảm bớt gánh nặng do biến đổi khí hậu mang lại.
Biến đổi khí hậu hay thời tiết cơ bản rất khó phân định, nhưng rõ ràng biến đổi khí hậu tác động lớn tới người nghèo.
Là nhóm người ít gây ra biến đổi khí hậu. Điều này là không công bằng.
Chúng tôi đưa các giải pháp hỗ trợ tài chính cho các đối tượng này như bảo hiểm rủi ro.
Việc thực hiện các giải pháp này sẽ đền bù các tổn thất và cải thiện đời sống cho họ.
Hội thảo đã đưa ra các cơ chế và công cụ hỗ trợ tài chính trong nước và quốc tế.
Cũng như chia sẻ các kinh nghiệm quản lý rủi ro khí hậu, nâng cao năng lực cho địa phương.
Và tận dụng nguồn lực từ các tổ chức đang hoạt động trong lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Rõ ràng là phải đòi hỏi cái sự quan tâm của toàn xã hội và trước hết là từ bộ máy chính quyền.
Các tổ chức chính sách xã hội, nhân dân và đặc biệt để thực hiện cái việc này thì nên có sự tham gia.
Của cộng đồng.
Xã hội, tức cái nguồn lực của mỗi tổ chức, mỗi doanh nghiệp và của từng cá nhân để thực hiện cái công việc này.
Cho nên trong cái điều kiện hiện nay của tỉnh Cà Mau là cái yêu cầu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đòi hỏi cái nguồn lực rất lớn thì cần thiết phải mở rộng cái hoạt động xã hội hóa này.
Để cho giúp cho các doanh nghiệp rồi các tổ chức chính xã hội.
Cả trong nước và các hợp tác trong nước quốc tế để thực hiện tốt vấn đề này.
Tại Việt Nam, khái niệm tài trợ rủi ro, ứng phó với tổn thất và thiệt hại do khí hậu gây ra còn khá mới mẻ.
Các bên tổ chức hội thảo kỳ vọng trong tương lai gần, các giải pháp tài trợ sẽ được hoàn thiện.
Góp một phần trong nỗ lực giảm nhẹ tác động của biến đổi khí hậu tới người nghèo tại Việt Nam.
Trong phần tin thế giới, Anh chạy đua thời gian tìm kiếm gia hạn Brexit.
Philippines khẳng định quan hệ đồng minh với Mỹ.
Thưa quý vị, đàm phán Brexit đang tiến vào những ngày căng thẳng khi mà hạn chót đang cận kề.
Mà không có một thỏa thuận rõ ràng giữa Anh và Liên minh châu Âu EU.
Mọi sự chú ý đang dồn vào Thủ tướng Anh Theresa May khi bà lên đường tới Bỉ tham dự hội nghị thượng đỉnh EU.
Để thuyết phục lãnh đạo 27 thành viên EU về việc gia hạn lần hai thời điểm rời khối.
Tại thủ đô Bruxelles, Thủ tướng Theresa May sẽ tìm kiếm một thời điểm gia hạn cho điều 50 Hiệp ước Lisbon.
Để tạo điều kiện cho Quốc hội Anh thông qua thỏa thuận Brexit.
Nếu đề nghị này không được chấp thuận, Anh sẽ phải thông qua thỏa thuận Brexit cứng vào ngày 12 tháng 4.
Hiện chưa rõ quyết định của EU, song Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk trước đó.
Để ngỏ khả năng gia hạn Brexit linh động tối đa trong vòng 12 tháng.
Và cũng dự kiến đưa việc này ra trước hội nghị thượng đỉnh EU diễn ra vào ngày 10 tháng 4.
Tuy nhiên, nhiều thành viên trong khối vẫn yêu cầu Anh cần đưa ra được lý lẽ thuyết phục cho đề xuất trì hoãn.
Những chia rẽ sâu sắc trong chính giới Anh khiến Hạ viện nước này sau ba lần bỏ phiếu.
Vẫn không thể thông qua một thỏa thuận Brexit.
Trong khi London vẫn muốn Anh rời khỏi EU cùng một thỏa thuận để bảo đảm lợi ích của nước này.
Hàn Quốc hôm qua đã thay thế các tư lệnh lục quân, không quân và thủy quân lục chiến trong đợt cải tổ sĩ quan hàng đầu.
Đợt cải tổ này diễn ra trong bối cảnh Seoul đang nỗ lực thiết lập bầu không khí.
Hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Quốc phòng nước này thông báo Trung tướng Sun Guk được chỉ định làm tư lệnh lục quân, thay tướng Kim Jong Hu.
Trung tướng Won In-chu được bổ nhiệm làm tư lệnh không quân, thay tướng Lee Wang Kian.
Thiếu tướng Lee Sung Do đảm nhận cương vị tư lệnh lực lượng thủy quân lục chiến, thay Trung tướng Jun Jin-gu.
Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nói rõ, qua đợt cải tổ này, quân đội Hàn Quốc vừa duy trì khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Vừa nỗ lực hết sức ủng hộ tiến trình phi hạt nhân hóa cũng như thiết lập nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Mối quan hệ đồng minh chiến lược giữa Mỹ và Philippines đang dần được cải thiện sau một thời gian gặp nhiều trục trặc.
Trong một tuyên bố mới nhất, Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin đã khẳng định về mối quan hệ đồng minh tốt đẹp giữa hai bên.
Trên trang mạng Twitter, Ngoại trưởng Locsin nhấn mạnh Mỹ sẽ vẫn là đồng minh quân sự duy nhất của nước này.
Trước đó, trong chuyến thăm Philippines hồi đầu tháng.
Ba vừa qua, sau khi dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai ở Hà Nội.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cũng khẳng định cam kết bảo vệ đồng minh Philippines trước các nguy cơ bị tấn công vũ trang.
Đầu tháng này, gần 8.000 binh sĩ của Mỹ và Philippines đã tham gia cuộc tập trận quân sự thường niên quy mô lớn vai kề vai.
Cuộc tập trận kéo dài 12 ngày, trong đó có tập trận hải quân ở vùng biển ngoài khơi đảo Luzon.
Còn tại Yemen thì người dân nước này vừa phải đối mặt với xung đột lẫn dịch tả bùng phát trở lại.
Sau khi mới bị đẩy lùi hồi cuối năm ngoái.
Tính từ đầu năm tới nay thì dịch tả đã cướp đi sinh mạng của hơn 300 người Yemen.
Buộc giới chức y tế nước này phải ban bố tình trạng khẩn cấp ở thủ đô Sana.
Các chuyên gia lo ngại là Yemen có thể sẽ rơi vào nguy cơ khủng hoảng y tế cao.
Do còn nhiều hạn chế về hoạt động nhân đạo tại quốc gia đang chìm trong xung đột này.
Theo thống kê, tính đến ngày 7 tháng 4, đã có hơn 160.000 trường hợp mắc và nghi mắc bệnh tả ở Yemen.
Trong số này, 327 ca đã tử vong, với 1 phần 3 là trẻ em dưới 5 tuổi.
Để ngăn chặn dịch và giúp đỡ các bệnh nhân, cơ quan chức năng đã lập 29 trung tâm y tế khẩn cấp ở Sana.
Với sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế.
Dự kiến sẽ có thêm nhiều trung tâm được thiết lập tại nhiều tỉnh khác trong thời gian tới.
Giới chức y tế Yemen khẳng định nguyên nhân trực tiếp của tình trạng này là do nguồn nước và thực phẩm bị nhiễm khuẩn.
Gây ô nhiễm môi trường chung.
Ngoài ra, các cuộc xung đột kéo dài trong 4 năm qua đã làm sụp đổ hệ thống y tế, các dịch vụ sinh hoạt cơ bản.
Và hạn chế các hoạt động nhân đạo cũng là nguyên nhân làm bùng phát dịch tả hiện nay.
Theo thống kê, hơn 3.000 người tại Yemen đã tử vong do bệnh tả chỉ trong vòng 2 năm qua.
Từ lâu, axit benzoic đã được biết đến là axit nằm trong nhóm chất bảo quản để chống hiện tượng mốc và sự phát triển sinh vật trong thực phẩm.
Tuy nhiên, nếu lạm dụng quá nhiều thì loại axit này có thể tác động tới hệ hô hấp.
Và hệ thần kinh trung ương, gây kích ứng mắt.
Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc FAO và Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo lượng axit benzoic.
Được phép tiêu thụ hàng ngày không ảnh hưởng xấu đến sức khỏe con người là 5 mg trên 1 kg trọng lượng cơ thể một ngày.
Axit benzoic và muối benzoate khi gặp vitamin C có trong thực phẩm sẽ tạo thành phản ứng sinh ra benzen, chất gây ung thư.
Và được khuyến cáo tránh hấp thu qua đường thở.
Nếu axit benzoic vào cơ thể.
Với hàm lượng vượt mức cho phép, cơ thể sẽ bị ảnh hưởng.
Vì glucocôn dùng để tổng hợp protein sẽ bị mất do tác dụng với axit benzoic để thải độc.
Đa số các loại rau củ quả, trái cây đều chứa vitamin C nên việc sử dụng muối benzoate.
Trong quá trình bảo đảm các sản phẩm từ rau củ quả, trái cây, nước chấm có ớt đều làm tăng khả năng sinh ra benzen. Và những thông tin vừa